Mới đây, các bác sĩ khoa ung biếu 1, Bệnh viện Bãi Cháy vừa thực hiện thành công phẫu thuật điều trị 2 trong 1.
Cho một nữ bệnh nhân đồng thời mắc hai loại bệnh ung thư.
Thứ nhất là bệnh ung thư trực tràng, thứ hai là ung thư buồng trứng.
Đây là ca phẫu thuật đặc biệt phức tạp, yêu cầu kỹ thuật cao khi phải xử trí triệt căn hai tổn thương ung thư riêng biệt trong một cuộc phẫu thuật.
Bệnh nhân là Bùi TTT, 61 tuổi, trú tại thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh.
Tự sờ thấy khối u lớn ở vùng bụng dưới, bị đau bụng hạ vị nhiều tuần.
Khám tại bệnh viện Bãi Cháy, bệnh nhân được thăm khám lâm sàng và thực hiện các xét nghiệm, chẩn đoán chuyên sâu.
Kết quả chụp CT ổ bụng phát hiện khối u lớn trong ổ bụng từ buồng trứng bên phải, nội soi trực tràng.
Có tổn thương niêm mạc phù nề nhiễm cứng, gây hẹp toàn bộ lòng trực tràng.
Các bác sĩ đã hội trần chuyên khoa kết luận, chẩn đoán ban đầu là u buồng trứng nghi ung thư xâm lấn trực tràng.
Tiên lượng của bệnh cảnh rất nặng nề và chỉ định phẫu thuật điều trị cho người bệnh.
Ca phẫu thuật do ekip của bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, trưởng khoa ung bướu 1, Bệnh viện Bãi Cháy thực hiện.
Kiểm tra thấy xuất phát từ buồng trứng phải có khối lớn đường kính 20 cm, thành phần hỗn hợp dịch và u đặc, xâm lấn tiểu khung.
Kết quả sinh thiết tức thì cho kết quả ung thư buồng trứng.
Buồng trứng trái có nhân cứng chắc, sân sui, tử cung teo nhỏ.
Trực tràng cao có khối 4 x 5 cm, cứng chắc, thâm nhiễm thanh mạc, hạch mạc treo trực tràng cứng chắc.
Chẩn đoán trong phẫu thuật bệnh nhân mắc đồng thời hai loại ung thư, đó là ung thư trực tràng và ung thư buồng trứng.
Ekip phẫu thuật đã tiến hành cắt tử cung toàn bộ, hai phần phụ kèm mạc nối lớn, ruột thừa, cắt đoạn trực tràng, vết hạch, sau đó làm miệng nối đại trực tràng. Ca phẫu thuật diễn ra thành công, loại bỏ triệt để các tổn thương ung thư. Bệnh nhân được chăm sóc, điều trị hậu phẫu tích cực. Kết quả giải phẫu bệnh phẩm sau phẫu thuật xác định ung thư biểu mô tuyến trực tràng kém biệt hóa, ung thư thanh dịch buồng trứng. Hiện tại sức khỏe bệnh nhân đã ổn định, tiếp tục quá trình.
Điều trị hóa xạ bổ trợ. Đây là một trường hợp hiếm gặp khi bệnh nhân đồng thời mắc hai loại ung thư riêng biệt. Phẫu thuật là phương pháp điều trị đóng vai trò chủ đạo, tối ưu để loại bỏ triệt để các tổn thương ung thư.

Khi thăm khám và làm các thăm dò nội soi, chúng tôi phát hiện ra bệnh nhân có hai cái tổn thương. Một là cái khối u lớn ở trong ổ bụng đến từ buồng trứng bên phải. Cái thứ hai là trên soi có một cái u ở trực tràng cao. Về logic thì đấy, theo suy luận trước mổ chúng tôi chẩn đoán là cái u ở trực tràng di căn buồng trứng. Tuy nhiên sau khi phẫu thuật xong, cái tổn thương là hai ung thư riêng biệt, ung thư của trực tràng là ung thư biểu mô tuyến kém biệt hóa, còn ung thư của buồng trứng là cái ung thư thanh dịch của buồng trứng. Đấy, trong cuộc phẫu thuật chúng tôi làm.

đây là một trường hợp khiếm gặp khi bệnh nhân đông thời mắc hai loại ung thư riêng biệt
phẫu thuật là phương pháp điều trị đóng vai trò chủ đạo tối yêu để loại bỏ triệt đề các tổn thương ung thư

Trùng đường hô hấp. Tuy nhiên, sốt cũng có thể là một dấu hiệu cảnh báo ung thư nếu.
Sốt cao liên tục, sốt chỉ xảy ra chủ yếu ở ban đêm, không có dấu hiệu nhiễm trùng nào khác hoặc nhiễm trùng liên tục, bị đổ mồ hôi vào ban đêm.
Sốt hiếm khi là triệu chứng ban đầu của ung thư, nó thường xuất hiện khi ung thư đã di căn ở giai đoạn nặng.
Tuy nhiên, nó cũng có thể là triệu chứng ban đầu của những người mắc ung thư máu, ung thư bạch huyết, ung thư bạch cầu và ung thư hạch.
Có thể dẫn tới chảy máu bất thường.
Một số loại ung thư có thể gây chảy máu, ví dụ.
Ung thư đại trực tràng có thể gây ra tình trạng đi phân có máu, ung thư thận hoặc bàng quang có thể xuất hiện máu ở trong nước tiểu.
Đôi khi mất máu sẽ khó phát hiện hơn nếu nó chảy ở bên trong, ví dụ như ung thư dạ dày.
Máu đỏ tươi thường là máu chảy ở trong trực tràng hoặc đại tràng.
Trong khi máu sẫm hơn có thể chảy từ vị trí xa hơn như thực quản hay dạ dày.
Nhiều tình trạng khác như lết ống tiêu hóa, trĩ hoặc nhiễm trùng cũng có thể đi ngoài ra máu.
Nhiễm trùng sỏi thận hoặc bệnh về thận cũng có thể gây ra tiểu máu.
Tuy nhiên, cho dù là nguyên nhân gì đi chẳng nữa, bạn cũng cần phải đi điều trị sớm nếu có dấu hiệu trên.
Tình trạng mệt mỏi đến mức suy nhược, không thể thuyên giảm kể cả khi nghỉ ngơi cũng có thể là dấu hiệu sống của ung thư.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo mọi người hãy lắng nghe cơ thể của mình ngay khi có những triệu chứng bất thường.
Cần để đi khám bệnh viện ngay lập tức để tránh điều trị muộn, bỏ lỡ thời gian vàng điều trị.
Người mắc bệnh ung thư, đặc biệt là trường hợp mắc từng nhiều loại ung thư khác nhau.
Thì việc phát hiện sớm có ý nghĩa quyết định hiệu quả trong điều trị.
Vì vậy, người có tiền sử gia đình mắc bệnh ung thư, những người khỏe mạnh cũng cần phải chú trọng khám sức khỏe định kỳ.
Tầm soát ung thư, nội soi dạ dày và đại tràng để phát hiện sớm điều trị kịp thời.